Vùng áp thấp cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 320 đến 380 km về phía đông nam và đang gây thời tiết xấu cho nhiều vùng biển của nước ta.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp ít di chuyển và có thể mạnh thêm đến 13 giờ ngày mai tám tháng 8.
Tâm áp thấp cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 270 km về phía đông đông nam.
Trong hôm nay, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có mưa rông, gió giật mạnh cấp 8.
Ngoài ra, giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió mùa Tây Nam sẽ gây biển động cho khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Gồm huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Cảnh báo gió Tây Nam cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Vùng biển Cà Mau, Kiên Giang có mưa rông kèm cảnh báo lốc xoáy, gió giật mạnh.